Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với đồn công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài Hà Nội vừa bắt giữ Bùi Vĩnh Tuấn, quê Hà Tĩnh, di lý về Đồng Nai để.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tượng sau đó tự ý lập các dự án khu dân cư trái phép với các tên gọi Cát Tường, Dragon City, Sonata tại huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lừa bán cho nhiều người, chiếm đoạt hơn 80 tỷ đồng. Ngày 23 tháng 4, xác định Tuấn sẽ tới sân bay Nội Bài để bỏ trốn, lực lượng công an đã phối hợp bắt giữ đối tượng. Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Thanh Thủy, trú tại thành phố Đà Nẵng cũng vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam. Do nợ nần mất khả năng chi trả nên từ tháng 5 năm 2019 đến tháng 1 năm 2020, Thủy bịa ra lý do đang kinh doanh vật tư, thiết bị tại các công trình xây dựng để huy động tiền đầu tư của nhiều người với lời hứa trả lãi suất cao.
Tổng số tiền Thủy đã chiếm đoạt là hơn 460 triệu đồng. Hiện công an quận Thanh Khê đang củng cố hồ sơ và làm rõ các bị hại của Thủy.
Lực lượng chức năng tỉnh Phú Thọ đã và đang tăng cường kiểm tra, giám sát các hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Nhằm phục vụ tốt nhất hàng triệu lượt du khách về đền Hùng trong dịp lễ năm nay.
Đoàn kiểm tra liên ngành do Công an tỉnh làm trưởng đoàn thường xuyên kiểm tra, tuyên truyền tới nhân dân, du khách chấp hành pháp luật, nội quy, quy chế lễ hội về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không để xảy ra tình trạng hàng giả, hàng kém chất lượng, kịp thời phát hiện, xử lý các bãi trông giữ xe ô tô, mô tô tự phát, ngăn chặn tình trạng chèo kéo khách, tăng giá, ép giá, lưu hành các ấn phẩm, văn hóa phẩm trái phép, không phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Bộ Công an vừa đưa ra cảnh báo về 5 thủ đoạn lừa đảo liên quan đến du lịch.
Một số phương thức phổ biến là đăng quảng cáo bán tour du lịch, phòng khách sạn giá rẻ.
Đăng bài viết quảng cáo dịch vụ làm visa, thị thực, du lịch nước ngoài, làm giả website, fanpage của công ty du lịch uy tín, làm giả biên lai, hóa đơn thanh toán và đề nghị nạn nhân chuyển khoản thanh khoản.
Chuyển khoản thanh toán chi phí tour du lịch, làm giả, chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội, liên lạc với người thân, bạn bè cho biết đang bị mắc kẹt khi đi du lịch và cần một khoản tiền ngay lập tức, hay mạo danh đại lý, website, trang mạng xã hội bán vé máy bay với mức giá rất hấp dẫn.